Thưa quý vị, cùng với Việt Nam thì nhiều quốc gia vùng lãnh thổ ở châu Á và cộng đồng gốc Á trên toàn thế giới.
Đã bước sang năm mới Giáp Thìn 2024 với niềm hân hoan và nhiều kỳ vọng.
Tết đến thì nhiều người chọn quây quần bên gia đình và người thân.
Nhưng cũng có không ít người tìm tới các địa điểm đông đúc và nhộn nhịp hơn.
Để tận hưởng trọn vẹn không khí háo hức của những thời khắc đầu năm.
Hòa chung không khí chào đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Khắp đất nước Trung Quốc đã tổ chức các hoạt động đón chào năm mới theo âm lịch.
Trong đó phải kể đến gala thường niên quy mô lớn, diễn ra tại thủ đô Bắc Kinh và kéo dài cho tới thời khắc giao thừa.
Các tiết mục ca múa nhạc và trình diễn được dàn dựng công phu, quy tụ sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng.
Điểm nhấn chương trình vào đúng thời khắc giao thừa, khi tiếng chuông năm mới vang lên trong âm nhạc hoành tráng và màn trình diễn pháo hoa đẹp mắt.
Còn tại đặc khu hành chính Hồng Kông, Trung Quốc, hàng nghìn người đã tập trung tại đền thờ Huỳnh Đại Tiên nổi tiếng.
Để tham gia nghi thức dâng hương đầu tiên trong năm mới Giáp Thìn, cầu mong hạnh phúc và sức khỏe.
Mong ước đầu tiên của tôi là năm nào cũng được đến đây thắp hương.
Thứ hai là hòa bình cho thế giới.
Thứ ba, mọi người đều có việc làm, có cái ăn cái mặc, có nơi để sống và đều khỏe mạnh.
Vì năm nay là năm rồng nên tôi muốn mặc trang phục theo chủ đề rồng.
Tôi tin rằng con rồng mình đội trên đầu sẽ giúp biến giấc mơ của tôi thành hiện thực.
không khí đón tết nguyên đán cũng vô cùng sơ đề
Cùng sôi động tại Malaysia, Singapore và Philippines.
Trong đêm giao thừa, rất nhiều người đã tập trung chiêm ngưỡng màn trình diễn pháo hoa rực rỡ.
Cầu mong một năm mới an lành và hạnh phúc.
Năm mới tôi hy vọng thế giới hòa bình, mọi người được mạnh khỏe và thuận lợi trong cuộc sống.
Tại Nhật Bản, như thông lệ hàng năm, tháp truyền hình ở thủ đô Tokyo đã thắp dàn đèn màu đỏ để mừng Tết Giáp Thìn.
Ngoài các nước Đông Nam Á và Đông Á, cộng đồng người gốc Á ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong đó có Nga, Peru, cũng tổ chức các hoạt động mừng Tết Nguyên đán.
Đây là lần đầu tiên ngày lễ này được tổ chức rộng rãi ở Nga.
Xung quanh trang hoàng rất đẹp, âm nhạc hay và các món ăn ngon, bầu không khí thật tuyệt vời.
Chúc mừng năm mới, cầu chúc những điều tốt đẹp nhất, may mắn và hòa bình cho tất cả mọi người.
Năm Quý Mão đã qua, năm Giáp Thìn đã tới.
Năm con rồng trong văn hóa truyền thống tượng trưng cho sự cao quý, tốt lành và thịnh vượng.
Hy vọng về một năm mới bình an, tràn ngập.
Niềm vui và hạnh phúc.
Bước sang năm mới Giáp Thìn, nhiều nhà lãnh đạo trên thế giới đã gửi lời chúc sức khỏe, an lành, thịnh vượng và hòa bình.
Đến những người dân đang đón Tết Nguyên đán khắp nơi trên thế giới.
Tôi gửi lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất tới toàn thể người dân trên thế giới.
Rồng là hình ảnh biểu trưng cho năng lượng, trí tuệ, sự bảo hộ, may mắn.
Và thế giới cần những điều này để vượt qua các thách thức toàn cầu, hướng tới tương lai hòa bình, ổn định và bền vững.
chúc mừng năm mới
Chúc mọi người một năm mới an khang, thịnh vượng và hạnh phúc.
Con rồng không chỉ thể hiện tinh thần không ngừng phấn đấu hoàn thiện bản thân, lao động cần cù của người dân Trung Quốc.
Mà còn thể hiện quyết tâm và khát vọng của hàng trăm triệu người dân Trung Quốc nhằm xây dựng đất nước hùng cường.
Tôi hy vọng rằng trong năm Giáp Thìn, toàn thể người dân Trung Quốc sẽ tiên phong, tiến lên phía trước với sự nỗ lực và tinh thần cống hiến to lớn.
Cùng nhau viết nên một chương mới trong công cuộc thúc đẩy hiện đại hóa Trung Quốc.
Nhiều gia đình người Hoa coi trẻ con.
Sinh năm Rồng là đặc biệt tốt lành, bởi rồng là biểu tượng của quyền lực, sức mạnh và sự may mắn.
Vì vậy, bây giờ là thời điểm thích hợp nhất để các cặp vợ chồng có thêm một con rồng nhỏ cho gia đình của mình. And we have some ideas to do more on all these counts. I think DPM Lawrence and his team.
Tại Serbia, chúng tôi cũng tổ chức Tết Nguyên đán.
Nhân dịp năm mới Giáp Thìn, tôi chúc toàn thể người dân trên thế giới một năm mới thành công.
Sức khỏe dồi dào và cùng đưa đất nước mình phát triển lớn mạnh hơn. Vâng, thưa quý vị, tuổi Thìn là biểu tượng cho con rồng, là con giáp đứng thứ 5 trong 12 con giáp. Rồng là con vật huyền thoại tượng trưng.
Những người sinh năm Thìn thì thường có xu hướng mạnh mẽ, lôi cuốn và tự tin, và trong mọi việc thì họ có xu hướng làm hết khả năng của mình.
Tiêu chuẩn rất cao. Những nhà lãnh đạo cầm tinh con rồng thì luôn có trí thông minh, sự thận trọng và khôn khéo trong cách sử dụng quyền lực. Và chúng tôi cũng đã có một số tổng hợp thú vị về một số chính trị gia nổi tiếng thế giới tuổi Thìn. Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Tại Leningrad. Trong thời gian cầm quyền, ông Putin được ca ngợi vì đã có đóng góp lớn trong việc phục hồi sức mạnh cũng như vị thế của nước Nga.
Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long sinh ngày 10 tháng 2 năm 1952, là con cả của thủ tướng đầu tiên của Singapore Lý Quang Diệu.
Là thủ tướng thứ ba của Singapore.
Ông Lý Hiển Long đã giúp thúc đẩy tốc độ tăng trưởng của nước này, đặc biệt là trong lĩnh vực kinh tế và xã hội.
Bà Kamala Harris sinh ngày 20 tháng 10 năm 1964, là phó tổng thống đương nhiệm của Mỹ.
Bà Harris đã làm nên lịch sử với tư cách là người phụ nữ đầu tiên và cũng là người phụ nữ da màu đầu tiên trở thành phó tổng thống Mỹ.
Ông Boris Johnson sinh ngày 19 tháng 6 năm 1964, là cựu Thủ tướng Vương quốc Anh.
Ông là người ủng hộ mạnh mẽ việc Anh rời khỏi Liên minh châu EU và đóng vai trò quan trọng trong chiến dịch Brexit vào năm 2016.
Bà Michelle Obama sinh ngày 17 tháng 1 năm 1964.
Là cựu đệ nhất phu nhân Mỹ, phu nhân cựu Tổng thống Mỹ Barack Obama.
Bà được đánh giá là một trong những vị phu nhân Tổng thống Mỹ có tầm ảnh hưởng lớn nhất từ trước tới nay.
Trong không khí thiêng liêng giao hòa của đất trời thì chúng ta đã đón năm mới Giáp Thìn 2024 với sức xuân ngập tràn khắp mọi miền Tổ quốc thân yêu.
Chào đón sắc xuân thì cùng những niềm dạo dực niềm tin năm cũ, khát vọng năm mới và niềm tin vững chắc.
Để bước tới tương lai với khởi đầu mới, khí thế mới và thắng lợi mới.
Trong năm 2023, những thành tựu đối ngoại đã đạt được tạo cho Việt Nam tiềm lực, vị thế và uy tín cao trên trường quốc tế.
Đưa nước ta trở thành điểm hẹn hấp dẫn đối với các quốc gia.
Năm 2023, công tác ngoại giao đã được triển khai tích cực, chủ động và toàn diện trên cả ba trụ cột.
Đối ngoại Đảng, ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân.
Nhân dịp đầu xuân năm mới, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã có những đánh giá về dấu ấn đối ngoại 2022.
Và những định hướng phát triển trong năm 2024. Mời quý vị cùng theo dõi.
Xin trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn đã nhận lời tham gia trả lời phỏng vấn của Đài Truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ.
Năm 2023 đánh dấu hoạt động đối ngoại sôi động và nhiều dấu ấn trong bối cảnh thế giới có nhiều biến động.
Xin Bộ trưởng cho biết những dấu ấn đối ngoại và ngoại giao nổi bật có ý nghĩa nhất trong năm qua.
Trong năm qua thì chúng ta cũng đã tổ chức tốt 15 cái chuyến thăm nước ngoài của lãnh đạo chủ chốt.
Và 21 chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao các nước.

Thổ Nhĩ Kỳ, vân vân. Ngoại giao kinh tế cũng đã tiếp tục được đẩy mạnh trên cơ sở quán triệt tinh thần chỉ thị 15 của Ban Bí thư.
Lấy địa phương, doanh nghiệp và người dân là trung tâm phục vụ.
Các cái hoạt động ngoại giao kinh tế đã đóng góp quan trọng vào việc thúc đẩy.
Cũng như là nâng cao hơn nữa cái chất lượng tăng trưởng kinh tế.
Các cái lĩnh vực thông tin đối ngoại, ngoại giao văn hóa, rồi công tác người Việt Nam ở nước ngoài.
Công tác bảo hộ công dân cũng đạt nhiều kết quả quan trọng.
Chúng ta được chứng kiến là Vịnh Hạ Long, quần thể quần đảo Cát Bà cũng được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới.
Đồng thời có thêm hai thành phố Đà Lạt và Hội An được công nhận là thành phố sáng tạo của UNESCO.
Chúng ta cũng đã bảo hộ kịp thời và đưa về nước an toàn nhiều công dân.
Nhất là từ các địa bàn có xung đột hoặc là bị thiên tai.
Những yếu tố dẫn tới thành công của đối ngoại năm 2023 là gì, thưa Bộ trưởng?
Dưới sự lãnh đạo.
Chỉ đạo sâu sát của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Chính phủ thì ngành ngoại giao cũng đã bám sát cái đường lối đối ngoại của Đảng và Nhà nước, phát huy bản sắc ngoại giao cây tre Việt Nam, theo dõi sát diễn biến tình hình thế giới và khu vực trên cơ sở biết mình, biết người, biết thời, biết thế, linh hoạt sáng tạo trong sách lược để xử lý các vấn đề đối ngoại theo phương châm là dĩ bất biến ứng vạn biến.
Từ đó các cái biện pháp triển khai phù hợp.
Tận dụng được cơ hội.
Hóa giải các thách thức để chúng ta có thể hoàn thành tốt được các nhiệm vụ đối ngoại của năm 2022.
Trên cơ sở những gì đã đạt được thì xin Bộ trưởng cho biết phương hướng trọng tâm định hướng của Ngoại giao Việt Nam trong năm 2024 là gì và sẽ được triển khai như thế nào?
Thứ nhất là tiếp tục đẩy mạnh đổi mới tư duy về đối ngoại.
Với thế và lực mới của đất nước ta chưa bao giờ có được như ngày nay thì cần phải mạnh dạn vượt ra khỏi cái tư duy lối mòn.
Tìm được cách làm mới vì lợi ích quốc gia dân tộc.
Muốn vậy thì cần phải đẩy mạnh tổ chức triển khai công tác nghiên cứu, tham mưu, dự báo chiến lược về đối ngoại.
Đồng thời nhạy bén phát hiện những cái vấn đề mới, nhận diện chính xác về thời cơ, định vị đúng vị thế chiến lược của đất nước.
Và tranh thủ tốt các cái xu thế quốc tế để có thể chủ động có những cái chủ trương, những cái quyết sách và bước đi đối ngoại phù hợp.
Thứ hai là chúng ta phải phát huy được cái vai trò tiên phong của đối ngoại, đồng thời phối hợp chặt chẽ với đối ngoại Đảng.
Ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân.
Các ngành, các cấp triển khai đồng bộ các cái binh chủng đối ngoại và ngoại giao nhằm củng cố vững chắc môi trường hòa bình.
Ổn định, bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa và huy động tốt các nguồn lực mới từ bên ngoài cho phát triển kinh tế xã hội.
Và nâng cao cái vị thế uy tín quốc tế của đất nước.
Thứ ba là chúng ta tập trung tạo cái bước chuyển mới về xây dựng và phát triển cái ngành ngoại giao vững mạnh, toàn diện, hiện đại.
Trong đó thì là tập trung vào tổ chức thực hiện tốt các cái đề án, kế hoạch về đổi mới công tác đào tạo cán bộ.
Rồi là bồi dưỡng, quy hoạch và bố trí sử dụng cán bộ, rồi từng bước hoàn thiện cái cơ sở vật chất, cơ chế chính sách cho công tác đối ngoại.
Ngang tầm với cái tiềm lực, cái vị thế, cái uy tín quốc tế của Việt Nam hiện nay.
Đồng thời tiếp tục chuyển đổi phương thức, lề lối làm việc theo hướng chuyên nghiệp, hiệu quả và hiện đại.
Xin Bộ trưởng cho biết là các kết quả đóng góp chính của ngoại giao kinh tế cho phát triển kinh tế xã hội đất nước trong năm 2023.
Các phương hướng nhiệm vụ trọng tâm của Bộ Ngoại giao để tiếp tục đưa công tác ngoại giao kinh tế đóng góp vào các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2024 mà Chính phủ đề ra.
Thì trong năm 2023, chúng ta cũng đã ký hiệp định thương mại tự do với Israel và đang tích cực đàm phán các hiệp định tự do thương mại với các đối tác khác.
Chúng ta cũng đã ký trên 70 văn kiện hợp tác của các bộ ngành và gần 100 các thỏa thuận hợp tác của các địa phương và có thể nói là hàng trăm thỏa thuận của các cái doanh nghiệp.
Kết quả là các hoạt động ngoại giao kinh tế cũng đã góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Và đặc biệt là thúc đẩy tăng trưởng được cái xuất khẩu từ 6 đến 7% và đồng thời thu hút được đầu tư nước ngoài ở mức trên 28 tỷ đô la Mỹ.
Bước vào năm 2024 thì kinh tế thế giới cũng vẫn còn nhiều khó khăn, rủi ro.
Bên cạnh những cơ hội thuận lợi cũng có những thách thức và tác động không thuận.
Tiếp tục quán triệt các chủ trương, định hướng của Đảng về ngoại giao kinh tế.
Và bám sát cái kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2024 cũng như diễn biến tình hình quốc tế và trong nước.
Công tác ngoại giao kinh tế tiếp tục tranh thủ tốt được thế và lực mới của đất nước.
Cụ thể hóa các cái khuôn khổ quan hệ chúng ta vừa được nâng tầm với các đối tác.
Thành các chương trình, dự án và hợp tác kinh tế thiết thực, hiệu quả.
Nhất là việc mở rộng thị trường.
Tiếp cận các nguồn vốn mới cho phát triển cơ sở hạ tầng, rồi là công nghệ cao.
Chuyển đổi số, tăng trưởng xanh, thu hút du lịch, rồi xuất khẩu lao động có tay nghề cao, vân vân.
Bên cạnh đó thì cùng các cái ngành, các địa phương thì Bộ Ngoại giao cũng sẽ chủ động và tích cực.
Tháo gỡ các vướng mắc trong hợp tác kinh tế với các đối tác, nhất là các đối tác quan trọng.
Đồng thời nâng cao hiệu quả hỗ trợ các ngành.
Các địa phương và doanh nghiệp trên tinh thần là đúng là thực sự lấy người dân.
Địa phương và doanh nghiệp làm trung tâm phục vụ.
Nhân dịp mừng xuân mới 2024, Bộ trưởng muốn gửi tới thông điệp và lời chúc gì?
Tới người dân cả nước, bà con Việt Nam ở nước ngoài cùng bạn bè quốc tế?
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước và sự vào cuộc tích cực của cả hệ thống chính trị.
Và với sự ủng hộ, hợp tác của cộng đồng quốc tế thì đồng bào ta ở trong nước và ngoài nước cũng đã.
Phát huy truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc, nêu cao cái lòng yêu nước.
Ý chí tự lực tự cường và đạt được những thành tựu to lớn trong năm 2023.
Cán bộ Đảng viên ngành Ngoại giao đã nỗ lực vượt bậc và đã vượt qua những khó khăn thử thách.
Tận tụy phục vụ Đảng, Tổ quốc, phục vụ nhân dân và có những cái đóng góp quan trọng.
Vào thành tựu chung của đất nước.
Một mùa xuân mới đang sắp đến.
Từng cán bộ, đảng viên.
Ngành ngoại giao đều ước vọng về một thế giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Đất nước ta thì có cơ đồ, tiềm lực ngày càng lớn mạnh.
Vị thế và uy tín quốc tế ngày càng được nâng cao.
Nhân dân ta thì có cuộc sống ngày càng phồn vinh, ấm no, hạnh phúc.
Xin được cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của Đài Truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Ước vọng hòa bình cũng là mong ước lớn lao nhất của toàn nhân loại.
Một thế giới hòa bình sẽ là tiền đề cho sự phát triển.
Thịnh vượng, gắn kết và hạnh phúc tới mọi người dân.
Và nhân dịp xuân mới thì những người làm quốc tế truyền hình Công an Nhân dân.
Xin được gửi tới quý vị khán giả lời chúc một năm mới an khang thịnh vượng.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.